Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Ri Yong Ho.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam đã thăm.
Chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2.
Vào ngày 13 tháng 2 theo giờ địa phương, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có các cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Ri Yong Ho. Tại hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng đến thăm đất nước Triều Tiên, khẳng định sẽ nỗ lực cùng Triều Tiên thúc đẩy giao lưu, hợp tác trên các lĩnh vực phù hợp với tiềm năng và lợi ích của mỗi nước, quy định của mỗi nước cũng như quốc tế.

Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam.
Là ủng hộ đối thoại nhằm duy trì hòa bình, an ninh, ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Và sẵn sàng đóng góp tích cực vào tiến trình này.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên nhấn mạnh mong muốn thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Nhất là trong năm 2020, dịp kỷ niệm 70 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Nhất trí trao đổi các biện pháp tăng cường quan hệ song phương phù hợp với tình hình mới.
Vì hòa bình, an ninh, hợp tác và phát triển trên bán đảo Triều Tiên.